Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Hà Nội tổ chức hội nghị kết nối tiêu thụ sản phẩm theo chương trình.
Mỗi xã phường một sản phẩm, gọi tắt là OCOP, và đặc sản vùng miền vào hệ thống siêu thị lớn tại Hà Nội.
Đây là dịp để nhiều hợp tác xã đưa sản phẩm an toàn, rõ xuất xứ nguồn gốc, đặc sản vùng miền của Hà Nội.
Cũng như các tỉnh thành trong nước tiếp cận gần hơn với người dân.
Tại hội nghị, các đại biểu cho rằng nông nghiệp Việt Nam hiện nay vẫn đang đối mặt với ba thách thức lớn.
Gồm quy mô sản xuất nhỏ lẻ, cạnh tranh gay gắt trong thị trường lớn, những tác động tiêu cực của biến đổi khí hậu.
Ngày càng khốc liệt, bất bình thường, ảnh hưởng đến sản xuất, hội nhập kinh tế quốc tế đang tạo áp lực lớn cho các sản phẩm trong nước.
Thông qua các hoạt động kết nối, nhiều sản phẩm từ chương trình mỗi xã phường một sản phẩm có chất lượng cao.
Không chỉ được tiêu thụ ở địa phương mà còn được tiêu thụ tại các chuỗi siêu thị, kênh phân phối nước ngoài.
Việc này không chỉ giúp gia tăng giá trị sản xuất nông nghiệp, kinh tế nông thôn mà còn thúc đẩy nâng cao thương hiệu, đặc sản địa phương.
Tạo chuỗi liên kết bền vững, nâng cao giá trị cho người sản xuất, sản phẩm có chất lượng an toàn, đáp ứng thỏa mãn nhu cầu của công chúng tiêu dùng thủ đô.